Tính đến 18 h ngày hôm nay 16 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Và trong ngày hôm nay thì có thêm 5 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại các cơ sở y tế trên cả nước.
Tính đến 18 h ngày 16 tháng 9, Việt Nam không ghi nhận ca mắc COVID-19 mới.
Có thêm 5 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh tại các cơ sở y tế trên cả nước.
Trong 1.063 ca mắc, đã có số ca điều trị khỏi là 936 ca.
Số ca còn đang điều trị là 92 ca, số ca tử vong là 35 ca.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 32.417 người.
Trong đó, cách ly tập trung tại bệnh viện 471 người, cách ly tập trung tại cơ sở khác 15.591 người.
Cách ly tại nhà, nơi lưu trú 16.355 người.